Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết là hiện đang giam giữ hai đối tượng.
Đồng Công Phúc sinh năm 1976 và Đồng Thanh Tâm sinh năm 1979.
Để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Sáng ngày 21 tháng 9, tổ công tác liên ngành phường 16 quận Gò Vấp.
Gồm công an phường, Ủy ban nhân dân phường và trật tự đô thị phường.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra xử lý các trường hợp lấn chiếm lòng lề đường.
Tới quán cơm trên đường số 9, phường 16, quận Gò Vấp.
Do gia đình chị Đồng Thanh Phương làm chủ, có nhiều bàn ghế lấn chiếm vỉa hè, lòng đường.
Nên tiến hành lập biên bản tịch thu bàn ghế vi phạm.
Nhưng bị gia đình chị này ngăn cản nên lên xe đi về.
Do thiếu nhận thức và nghe nhiều đối tượng có tiền án nói xấu.
Vì lực lượng thực thi pháp luật nhà nước, những người trong gia đình chị Phương.
Tiếp tục có những hành động quá khích, gây thương tích nặng đối với tổ công tác liên ngành phường.
Tại cơ quan công an, Đồng Công Phúc và Đồng Thanh Tâm đã khai nhận hành vi.
Hiện Công an quận Gò Vấp đang tiếp tục tiến hành làm rõ.